Chuyên án được hiệu quả. Lúc này những nhiệm vụ song song đều phải hoàn thành. Đó là vừa thực hiện các công tác của chuyên án, vừa phải đảm bảo tuyệt đối cho lực lượng tham gia chuyên án trước dịch bệnh ngày càng diễn biến phức tạp. Mọi hoạt động vừa tác nghiệp đến sinh hoạt đều vô cùng khó khăn và gặp nhiều hạn chế, nhưng lực lượng chức năng vẫn không từ bỏ mục tiêu. Đối với những cái nhiệm vụ mà quan trọng nhất trong chuyên án này thì chúng tôi cho rằng đó là những cái nhiệm vụ thứ nhất là phải làm sao mà rất nhanh chóng vẽ ra được sơ đồ hoạt động của các đối tượng, vai trò vị trí của từng đối tượng trong chuyên án, đặc biệt là các cái đối tượng phụ trách về hệ thống cơ sở dữ liệu, về điều hành hệ thống hoạt động của sàn này.
Đây là những cái yếu tố hết sức quan trọng để chúng ta phục vụ cái việc mà chuyển hóa tài liệu chứng cứ và xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Thứ hai là cái nhiệm vụ quan trọng thứ hai là chúng tôi phải làm sao mà có cái sự nhịp nhàng đồng bộ với công an địa phương để triển khai từng biện pháp trinh sát, giao nhiệm vụ, phân công nhiệm vụ rất là rõ ràng và cùng thời điểm ở rất nhiều địa điểm thì cùng làm sao mà phải tiến hành cùng một lúc, đảm bảo không để các đối tượng xóa các cái tài liệu chứng cứ hoặc tiêu hủy các cái tài liệu chứng cứ có liên quan đến vụ án để làm sao mà thuận lợi nhất trong cái quá trình điều tra xét xử sau này.
Trong cả quá trình trinh sát của thực hiện cái nhiệm vụ của chuyên án thì cái thời hạn thì nó trên 3 tháng. Tức là nó có thể nói là cái nhiệm vụ thì của chuyên án này thì rất là dài và xác định là rất là vất vả, vì là cái địa bàn là không phải là địa bàn Hải Phòng mà chúng tôi xác định là địa bàn tỉnh ngoài, và cái thực hiện nhiệm vụ này là thực hiện cái nhiệm vụ ở cái tỉnh ngoài thì các đồng chí cũng biết rồi. Thì.
Rất là vất vả và trong cái bối cảnh là cả nước đang thực hiện cái biện pháp, các biện pháp chống dịch, cái phương tiện đi lại của anh em cũng như cái bảo đảm các cái công tác phòng dịch theo cái quy định của Thủ tướng cũng như của thành phố cũng như các địa phương mà nơi đến để thực hiện cái nhiệm vụ thì cũng rất là cao.
Những ngày triển khai nhiệm vụ kéo dài, việc nắm bắt hoạt động của các đối tượng trong điều kiện Hà Nội thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Giãn cách xã hội càng khiến cho công tác điều tra gặp nhiều khó khăn.
Các chiến thuật điều tra phải luôn được thay đổi để phù hợp với điều kiện của từng giai đoạn.
Do đó, những thông tin rời rạc ban đầu từ người đầu tư cho đến đối tượng dần được ráp khớp thành một bức tranh tổng thể của cái gọi là sàn giao dịch Hit Option, với những màn quảng cáo rằng sẽ mang lại giấc mơ làm giàu cho tất cả những ai tham gia.
Tại tòa nhà Star Tower, các mũi trinh sát được chỉ đạo làm hết sức chặt chẽ, tuyệt đối không được để xảy ra sai sót.
Các đối tượng thường ra khỏi nhà và sử dụng phương tiện cá nhân để di chuyển đến các điểm hẹn.
Quả nhiên, sau nhiều ngày kiên nhẫn với kế hoạch đầu tháng 6, một đối tượng có đặc điểm nhận dạng giống Nguyễn Thế Dương đã xuất hiện.
Có lúc Dương đi một mình.
Nhưng có lúc lại hẹn gặp cả nhóm đi cùng nhau.
Lúc này, các tổ công tác có nhiệm vụ xác nhận các điểm đến của đối tượng.
Đối tượng gặp gỡ những ai với mục đích gì?
Tuy nhiên, không phải mọi việc lúc nào cũng diễn ra suôn sẻ.
Đối tượng sử dụng cái xe cá nhân đấy thì đối tượng có gây tai nạn và cái xe cá nhân đấy là đối tượng để tại cái nơi ở.
Sau khi mà đối tượng để tại nơi ở thì cái quá trình đi lại của đối tượng là nó có thay đổi.
Và đầu tiên thì là cái kế hoạch của lực lượng trinh sát, cái tổ của chúng tôi thì cũng gặp cái khó khăn.
Các phương án liên tục được thay đổi.

Đây là nhiệm vụ đòi hỏi sự thông minh nhanh trí, nắm bắt tình huống kịp thời và tuyệt đối không được chệch hướng mục tiêu.
Một trong những đối tượng thân cận có mục đích giúp sức Nguyễn Thế Dương là Nguyễn Văn Quyền.
Người này có nhiệm vụ là phụ trách kỹ thuật qua sàn giao dịch Hit Option.
Trong hầu hết các giao dịch đều có sự chỉ đạo của Dương và thực hiện của Quyền.
Như vậy, việc có đủ thông tin.
Thu thập tố cáo từ người dân và xác minh được phương thức hoạt động của nhóm đối tượng này.
Ban chuyên án đã có đủ các căn cứ để phá án ở giai đoạn cao trào nhất.
Yêu cầu của ban chuyên án lúc này là cần tập trung lực lượng hiệu quả nhất, phá án nhanh nhất.
Vì nếu không có các tài liệu chứng cứ sẽ bị các đối tượng xóa bỏ, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Các đối tượng tham gia điều hành hoạt động của sàn hitoption.net.
Thì có thể nói là các đối tượng cũng hết sức cảnh giác và che giấu hết sức kỹ lưỡng cái việc mà cái sàn này là các đối tượng trực tiếp thiết lập và điều hành.
Bởi vì các đối tượng ngay khi làm việc với những người đầu tư thì đều giới thiệu đây là sàn của nước ngoài và các đối tượng chỉ phụ trách cái việc là phát triển thị trường thôi.
Cho nên nếu như để lộ lọt ra cái yếu tố là chính các đối tượng này là chủ.
Thì sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái việc.
Kêu gọi đầu tư. Chính vì vậy là các đối tượng hết sức cảnh giác. Và bên cạnh đó thì cái công tác bảo mật, các đối tượng sử dụng các công nghệ rất là mới để thực hiện cái yếu tố bảo mật đối với các hoạt động của sàn.
Cái dữ liệu mà chúng tôi thu thập được là những cái dữ liệu điện tử.
Mà dữ liệu điện tử thì nó tồn tại nếu không thu thập, không có biện pháp, không có cách thức và không có cái sự nhanh chóng.
Thì cái dữ liệu điện tử nó không tồn tại.
Sau này truy vết vô cùng khó.
Các đối tượng đông, chúng tôi cần phải một cái lực lượng mạnh.
Hai tháng 6 năm 2021, ban chuyên án đã huy động hàng trăm chiến sĩ của công an thành phố Hải Phòng.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và tổ chức thành 7 tổ công tác.
Tiến hành triệu tập các đối tượng tham gia trong tổ chức này ngay tại trụ sở văn phòng tại sàn giao dịch.
Quá trình triệu tập đã phát hiện thu giữ những tài liệu chứng cứ thiết.
Chức điều hành sàn giao dịch Hit Option để chiếm đoạt tài sản của người đầu tư.
Những tài liệu thu thập được đã chứng minh điều gì về hành vi phạm tội của các đối tượng?
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã lần lượt khai nhận về các hành vi phạm tội chiếm đoạt tài sản của mình.
Thực tế nhóm đối tượng này hoạt động theo phương thức.
Doanh nghiệp có tổ chức rất tinh vi.
Tổ chức này được phân vai rất rõ, Nguyễn Thế Dương là đối tượng nhỏ tuổi nhất và khá nhạy bén.
Bản thân Dương là người có nền tảng kiến thức về các loại hình kinh doanh trên mạng xã hội.
Cùng với đó, Dương có quá trình nghiên cứu kỹ tâm lý của đa số người dân muốn làm giàu nhưng cần được an toàn, tránh rủi ro.
Vậy là một kế hoạch đã được lên rất cụ thể khi Nguyễn Thế Dương đã nhìn thấy rõ đây chính là miếng bánh béo bở.
Có thể khai thác từ nguồn tiền nhàn rỗi của hàng triệu người.
Tuy nhiên, Dương không thể thiết lập trực tiếp sàn giao dịch mà phải sử dụng thêm các nhân sự khác.
Khai thác từ các đối tượng thì khoảng vào tháng 6 năm 2020 thì đối tượng Dương đã thuê đối tượng Quyền để thiết lập nên sàn giao dịch Hit Option. Sau khi thiết lập xong sàn giao dịch Hit Option thì đối tượng Quyền bàn giao tài khoản quản trị lại cho đối tượng Dương. Thì khi đối tượng Dương yêu cầu đối tượng Quyền thành lập nên sàn Hit Option theo những cái giao diện của các sàn Forex quốc tế.
Ngoài ra, đối tượng Dương còn yêu cầu đối tượng Quyền phải có cái chế độ robot tự chơi.
Thì phải có một phần mềm hoặc là có một câu lệnh để có thể can thiệp, dùng tài khoản admin can thiệp vào các tài khoản trên sàn.
Có thể cho người chơi thắng hoặc thua theo ý định của người dùng tài khoản admin.
Nguyễn Văn Quyền đã được Dương lựa chọn song hành cùng với kế hoạch này.
Quyền là đối tượng rất am hiểu về máy tính, có trình độ và kinh nghiệm về lập trình code.
Quyền được Dương thuê lại với nhiệm vụ là viết một phần mềm Hit Option với điều kiện mà Dương đưa ra.
Các đối tượng còn sử dụng các công cụ kỹ thuật để có thể can thiệp vào tất cả các giao dịch trên sàn.
Đây được gọi là công nghệ kết nối siêu kỹ thuật số của cái gọi là sàn giao dịch ngoại hối Hit Option đến từ Vương quốc Anh.
Kêu gọi người chơi đọc lệnh đặt cược theo tỷ lệ lên xuống của các cặp tiền điện tử.
Nếu đoán đúng sẽ nhận được 95% tiền đặt cược.
Khi họ đăng ký vào sàn thì có một cái tài khoản demo, tài khoản này cho chơi thử. Tài khoản này là tài khoản demo, ai và ai đăng ký có tài khoản demo 5.000 đô là chơi, họ chơi thử. Khi chơi thử thì họ thấy họ thắng thì họ nạp tiền thật, họ mua tiền điện tử như Ethereum hay USDT, họ nạp vào sàn. Sàn thì khi họ nạp vào thì họ được quyền rút ra bất cứ lúc nào.
Nhưng chuyện là khi mà để tạo niềm tin cho người ta thì em xây dựng ra những đội ngũ chuyên gia là đọc zoom ạ.
Đầu zoom thì em ở nhà em tự ke.
Thì em sẽ cho họ thắng nhiều hơn. Tức là khi mới đầu làm sàn thì tỷ lệ thắng rất là cao để cho họ tin.
Ngoài ra, các đối tượng còn dựng lên một sản phẩm tạm gọi là robot tự động.
Ứng dụng thuật toán ma trận thông minh nên có khả năng là đoán đúng các lệnh người chơi.
Chỉ cần nộp tiền là chắc thắng.
Có thể tạo ra 3% lợi nhuận chỉ trong vòng 10 giây hoặc lãi suất khoảng 15% một tháng.
Các đối tượng vẽ ra những lời lẽ mỹ miều, ứng dụng thuật toán ma trận thông minh.
Vận hành theo công nghệ blockchain để đánh lừa người chơi.
Thu hút các đối tượng người chơi mới từ vùng nông thôn, người lớn tuổi, người không biết về công nghệ tài chính.
Còn thực chất, các chuyên gia đọc lệnh thường xuyên đăng tải lãi khủng.
Mua nhà, được xe, ăn chơi sang chảnh.
Thực chất là những sinh viên nghèo, người lao động phổ thông không bằng cấp.
Đăng lên cái trang mạng để kêu gọi và tạo kích thích cho nhà đầu tư nổi lòng tham. Và khi mới chơi thì em có đội ngũ chuyên gia ảo để đọc lệnh để cho nhà đầu tư có thể kiếm lợi nhuận dễ dàng. Các bạn trẻ của em thì họ đều không biết gì. Đăng Facebook em dạy cách đăng, dạy cách phát triển thị trường. Sau khi đã thiết lập được các sàn giao dịch được giới thiệu với nhiều những cái mỹ từ.
Đến từ Anh Quốc, sử dụng đội ngũ chuyên gia đọc lệnh có các robot tự động từ kịch bản cho bước hoạt động tiếp theo.
Được hoạt động rất chặt chẽ.
Nguyễn Thế Dương chiêu mộ được những cộng sự thân cận với các vai trò khác nhau.
Tổ chức này được phân vai rất rõ ràng.
Có những nhân sự chủ chốt và tuyển thêm hàng trăm nhân viên bán hàng.
Ai phải làm gì đều được đào tạo rất bài bản.
Với mục đích hướng đến là càng thu hút nhiều người đầu tư vào sàn.
Dương cũng xây dựng hình ảnh 6 nhóm kinh doanh với hàng chục thành viên một nhóm.
Tại trụ sở văn phòng công ty ANT Group.
Nhiều buổi hội thảo lớn nhỏ đã được tổ chức.
Trong các buổi hội thảo này, San Hit Option được quảng cáo có nguồn gốc xuất xứ từ Anh Quốc.
Cam kết lãi suất ổn định từ 6 đến 15% một tháng.
Và người chơi có thể rút tiền vốn và lãi.
Đã đầu tư vào sàn bất kỳ lúc nào.
Để làm cho người tham gia tin tưởng vào đối tượng.
Còn thiết kế website giao diện bằng tiếng Anh có uy tín.
Hoặc được cấp phép tại nhiều quốc gia.
Với các khách hàng không tới hội thảo.
Các nhân viên kinh doanh có trách nhiệm là gọi điện.
Hoặc là hẹn gặp tại quán cà phê trực tiếp để mời chào.
Các đối tượng cũng rụ rỗ lôi kéo người đầu tư vào sàn.
Theo phương thức đa cấp.
Người đầu tư trước giới thiệu người đầu tư sau vào sàn.
Sẽ được hưởng hoa hồng.
Nên rất nhiều người ham lời.
Đã không ngần ngại đưa cả người thân quen của mình.
Vào những chiếc bẫy đa cấp này.
Hàng nghìn người trên 15 tỉnh thành trên cả nước.
Đã đổ tiền vào Hit Option.
Riêng trên địa bàn Hải Phòng thì đã có hơn 1.000 người.
Nhiều người bị sức hấp dẫn của những khoản tiền lời.
Những miếng bánh ngọt về giấc mơ tiền ảo.
Đã đổ vào đó.
Cả tài sản mà mình đã mất nhiều năm tích lũy.
Phó mặc lòng tin của mình cho thứ gọi là chuyên gia đọc lệnh.
Thực chất không có thật.
Và những robot tự động.
Khi em mua về thì thắng thua là mình chọn phần thắng thắng thua. Ví là.
Họ đánh 50 người đánh đỏ, 50 người đánh xanh.
Thì mình chọn ai thắng được.
Mình cho chọn bên được.
Tức là mình chọn lên là cho xuống được.
không phải cho ai thắng được
Là anh đánh lên em đánh xuống.
Em chọn xuống thì anh thua, em thắng.
Tức là mình có thể can thiệp tất cả vào các cái lệnh.
Lên xuống thôi.
tức là mình cho lên hay xuống là do mình rồi
Cách người chơi có thể giao dịch trên sàn Revolution.
Gồm có hai cách.
Thứ nhất là người chơi có thể tự chơi.
Theo việc mà người chơi tự chọn.
Việc lên hoặc xuống trên đồ thị hình nến.

Sinh.
Trong vòng 30 giây.
Khi người đầu tư chọn chuẩn, chọn đúng.
Thì người đầu tư thắng và được 95% số tiền được cược.
Và khi người đầu tư chọn sai.
thì người đầu tư sẽ mất 100% số tiền cược.
Cách thứ hai là người đầu tư có thể.
Đặt chế độ.
Robot tự chơi.
Và robot có thể đặt lệnh.
Tự chơi theo ngày trên sàn.
Và đối tượng Dương và các nhóm sale.
Cam kết sẽ được.
lợi nhuận từ sáu mười năm
6 đến 15% trên một tháng.
Làm việc tại cơ quan điều tra.
Các đối tượng cầm đầu Hit Option.
Đã khai nhận.
Từ vài năm trở lại đây.
Nhóm đối tượng đã thành lập 16 sàn giao dịch ngoại hối.
Forex, bio, tiền ảo.
Và các website theo mô hình đa cấp.
Để thu hút gần 116.000 người tham gia.
Với số tiền giao dịch lên tới

Những con số nghe qua.
Sẽ cảm thấy giật mình.
Bởi sau đó là biết bao bi kịch của người đầu tư.